Tiếp tục thông tin về vụ việc hai người bị mắc kẹt trong hang sâu tại xã Bản Thi, huyện Chợ Mới, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cho đến trưa ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể tiếp cận được khu vực hai người gặp nạn.
Tại khu vực cửa hang, lực lượng cứu hộ cứu nạn của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Và lực lượng cứu nạn cứu hộ thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam vẫn đang nỗ lực tìm phương án nhanh nhất tiếp cận vị trí có người bị nạn.
Ước tính còn khoảng 100 mét nữa mới đến được khu vực có người bị nạn, nhưng do lòng hang hẹp, ngập nước, nhiều chỗ chỉ một người chui lọt nên rất khó khăn trong việc tiếp cận.
Trước đó vào ngày 8 tháng 12, ông Hoàng Việt Dũng và ông Trần Văn Hoàn đi vào một hang sâu khoảng 400 mét tại thôn Kéo Nàng, xã Bản Thi để tìm khoáng sản.
Tuy nhiên, vị trí cách miệng hang chừng 220 mét đã bất ngờ bị sạt lở, khiến hai nạn nhân bị mắc kẹt phía trong.
phòng cảnh sát hiệp thông
Sự công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an huyện Simacai, công an huyện Bắc Hà cho biết đã bắt được đối tượng giết người Giàng A Vử.
Đây là kẻ thù ác đã gây ra vụ án giết người cướp của xảy ra tại xã Xin Chén, huyện Simacai.
Sáng ngày 11 tháng 12, người dân phát hiện thi thể một phụ nữ trú tại huyện Simacai tử vong tại đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giàng A Vử là hung thủ gây ra.
Tuy nhiên, Vử đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại địa phận huyện Bắc Hà.
Tại cơ quan công an, Vử khai nhận trưa ngày 9 tháng 12, giữa đối tượng và nạn nhân có xảy ra mâu thuẫn.
Vử đã dùng đá đập vào đầu nạn nhân rồi lục lấy hơn 15 triệu đồng, sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu.
Một tụ điểm đánh bạc vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Qua tin báo của người dân, lực lượng công an đã phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập đá gà và lắc bầu cua ăn tiền.
Tại khu đất chống thuộc xã Bình Ninh, huyện Tam Bình.
Do địa điểm tổ chức đánh bạc nằm sâu trong cánh đồng và được cảnh giới cẩn thận nên khi phát hiện công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế bắt giữ được 12 đối tượng, thu giữ tại hiện trường hai con gà, hai bộ bầu cua.
Cùng nhiều dụng cụ đánh bạc, tạm giữ trên người các đối tượng số tiền 27 triệu đồng. Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Tại khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai, trên người có dấu hiệu thương tích, một số tài sản không còn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giang A Vử trú tại địa phương là hung thủ.
Tuy nhiên, Vử đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện Bắc Hà.
Vử khai nhận vào trưa ngày chín tháng 12, giữa đối tượng và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn.
Vử đã dùng đá đập vào đầu nạn nhân, sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu.
Vự cũng đã lục người nạn nhân lấy một chiếc túi sách bên trong có gần 15 triệu đồng.
Qua khám nghiệm sơ bộ, xác định nạn nhân tử vong do vết thương thủng phổi và chấn thương vùng đầu.
Lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt giữ số lượng lớn ma túy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Điện Biên.
Thu giữ 3 kg ma túy đá và 4 bánh heroin.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
tiến hành tập trung
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 92A 17325 khi đang di chuyển gần ra khỏi hầm Hải Vân.
Thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ tài xế Nguyễn Mỹ, 47 tuổi, chú phường Thanh Hà.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đang vận chuyển 3 kg ma túy đá.
Bước đầu Mỹ khai nhận vừa lấy số ma túy trên từ Quảng Trị, vận chuyển về Đà Nẵng.
Để giao cho một thanh niên chưa rõ lai lịch với giá từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đến thời điểm bị bắt, Mỹ thừa nhận đã vận chuyển chót lọt 3 chuyến lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Còn tại Điện Biên, tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên, lực lượng biên phòng, hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đã phát hiện một đối tượng nam giới đang tàng trữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg.
tại cơ quan công an đối tượng khai nhận là lầu a dính sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1997, trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Liên quan đến vụ cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Phúc Diễn.
Quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội vào đầu tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Tử Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định về hành vi cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra lúc rạng sáng ngày 3 tháng 11.
Tại một siêu thị điện máy trên đường Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi nhận được tin báo của người dân.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã có mặt tại hiện trường để điều tra xác minh.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện anh Trương Viết Phương là nhân viên bảo vệ cửa hàng.
Đang bị trói và toàn bộ hệ thống điện cũng như khóa cửa, két sắt đều bị phá hỏng. Thì hôm đấy là công ty.
sau thời gian tích cực điều tra công an quận bắc tử liêm đã làm rõ
Và trói chân và bịt miệng em lại. Sau đó thì đối tượng đi lục lọi ở siêu thị và cướp đi một số tài sản khá là giá trị. Sau thời gian tích cực điều tra, Công an quận Bắc Từ Liêm đã làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Chức là kẻ có liên quan trực tiếp đến vụ cướp tài sản trên.
Ngoài ra, cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là hơn 60 chiếc điện thoại di động.
Sáu máy tính xách tay, một iPad, gần 30 đồng hồ các loại, ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, Chức đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Em nhìn thấy tay.
Khóa cửa siêu thị bị nối nên là em đã mở cửa ra em vào được.
Em có mở cửa ra xong rồi vào, ý định ban đầu là ăn trộm điện thoại.
Xong rồi sợ anh bảo vệ biết được nên là lại khống chế.
Và trói tay trói chân lại và bắt đầu lấy điện thoại két sắt.
Với tinh thần chủ động mưu trí quyết tâm, công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ thành công đối tượng.
Và thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho bị hại. Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức của mình trong.